Ủy ban nhân dân xã Thạnh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Khu vực núi Ba Cồn tại thôn Đạm Thủy 2 xuất hiện tình trạng sạt lở.
Chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp 20 hộ dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Trước đó tại khu vực này, sạt lở cũng đã gây sập và hư hỏng 4 căn nhà của người dân.
Rất may người trong nhà đã được di rời đến nơi an toàn.
Ngay trong chiều nay 22 tháng 10, lực lượng quân đội phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã tiến hành tháo rỡ, di chuyển tài sản cho hơn 100 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Để tránh thiệt hại. Hiện đất đá vẫn đang tiếp tục sạt lở trên diện rộng.
Trong khi hai huyện Lệ Thủy và Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình vẫn còn đang ngập lụt sâu.
Thì các huyện phía bắc của tỉnh nước đã rút, công tác khắc phục hậu quả.
Đang được chính quyền các cấp thực hiện khẩn trương để sớm giúp người dân ổn định lại cuộc sống.
với tinh thần khẩn trương tỉnh quảng bình đã được di rời khỏi khu vực
Đến đâu khắc phục đến đó, lực lượng công an, quân sự và các đoàn thể.
Các đội tình nguyện đang tập trung về các địa phương bị thiệt hại.
Để giúp các trường học, trạm y tế quét dọn bùn đất, lau chùi bàn ghế, tủ giường.
Sắp xếp lại thiết bị đồ dùng dạy học, khám chữa bệnh.
Nhằm sớm đưa học sinh trở lại trường và ổn định công tác khám chữa bệnh cho nhân dân sau lũ lụt.
Giúp các gia đình neo đơn vệ sinh nhà cửa, xử lý nguồn nước.
Để nối lại các tuyến giao thông phục vụ công tác cứu trợ cho người dân.
Tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo ngành giao thông vận tải huy động nhân lực, vật tư.
Thiết bị xử lý sạt lở để tạm thông đường, phục vụ cho việc đi lại của người dân.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Hôm nay, Kho bạc Nhà nước và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phát động chương trình.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Sáng 22 tháng 10 tại Hà Nội, Công đoàn Kho bạc Nhà nước đã tổ chức lễ phát động quyên góp.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai lũ lụt.
Mức ủng hộ tối thiểu là một ngày lương cơ bản và không hạn chế mức tối đa để kịp thời.
Chuyển đến bà con các tỉnh đang chịu thiệt hại nặng nề bởi mưa lũ và có thêm nguồn lực.
Vượt qua khó khăn, khôi phục lại cuộc sống khi cơn lũ đi qua.
Trước đó, công chức, viên chức, người lao động trong hệ thống kho bạc nhà nước.
Đã thực hiện quyên góp ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19 hơn 3,9 tỷ đồng.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức phát động ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Khắc phục thiệt hại thiên tai bão lũ với sự tham gia của lãnh đạo bộ và lãnh đạo công chức.
Viên chức, người lao động thuộc các cơ quan đơn vị thuộc bộ. Nhằm góp phần xoa dịu nỗi đau.
và bù đắp một phần mất mát cho bà con vùng thiên tai.
Tại buổi phát động, đại diện các đơn vị đã ủng hộ đồng bào miền Trung mỗi người ít nhất một ngày lương.
Sau buổi phát động, các công đoàn cơ sở thuộc bộ sẽ phát động ủng hộ đồng bào miền Trung.
Khắc phục thiệt hại thiên tai bão lũ tới toàn thể các đoàn viên công đoàn và người lao động.
Tiếp tục chương trình là thông tin về cơn bão số 8.
Trong 3 giờ qua, bão số 8 hầu như ít di chuyển.
Hồi 16 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 360 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12.
Tức là khoảng 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 200 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km.
Đến 16 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão.
Gió mạnh cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.